Ngày 12 tháng 10, Liên đoàn bóng đá Việt Nam sẽ tiếp tục mở bán vé online các trận đấu của đội tuyển Việt Nam trên sân nhà thuộc vòng loại World Cup năm 2022.
Và nếu chưa may mắn mua được vé của trận đấu với Malaysia vừa qua, thì lần này quý vị và các bạn có rất nhiều cơ hội để sở hữu được tấm vé vào sân cổ vũ trực tiếp cho đội tuyển quốc gia. Đối với trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển UAE, 20 giờ ngày 14 tháng 11, mở bán ngày 12 tháng 10, theo các khung giờ sau: 10 giờ, 15 giờ và 22 giờ. Đối với trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội